Ngày mai 11 tháng 8, hơn 100 thí sinh ở huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên sẽ được thi lại vì sơ suất của cán bộ làm thi.
Trước đó, tại điểm thi trường Trung học phổ thông huyện Điện Biên, trong thời gian thi tổ hợp khoa học xã hội.
Chuẩn bị bước vào thời gian làm bài thi môn địa lý.
Tại 7 phòng thi thuộc điểm thi trường Trung học phổ thông huyện Điện Biên.
Một số giám thị đã phát đề chậm hơn so với thời gian quy định từ 3 phút đến 5 phút.
Ảnh hưởng đến thời gian làm bài của hơn 100 thí sinh tại điểm thi này.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin về sự cố này, Hội đồng thi quốc gia và được Bộ Giáo dục Đào tạo đồng ý phương án.
Cho hơn 100 thí sinh thuộc 7 phòng thi tại điểm thi trường Trung học phổ thông Điện Biên thi lại môn địa lý.